Chuyển sang những tin tức quốc tế, quân đội Ukraine cho biết Nga đã tấn công tên lửa hành trình vào cảng Odessa miền nam của Ukraine.
Chỉ một ngày sau khi các bên nhất trí nối lại xuất khẩu ngũ cốc ở Biển Đen, trong đó có hàng hóa từ Odessa.
Phát ngôn viên của chính quyền quân sự Odessa cho biết hai quả tên lửa đã bắn trúng cơ sở hạ tầng của cảng.
Và hai tên lửa khác bị phòng không Ukraine bắn hạ.
Trong khi đó, phát ngôn viên quân đội Ukraine cho hay những quả tên lửa hành trình Kalibr đã nhằm vào một nhà máy xử lý ngũ cốc.
Trong sáng ngày 23 tháng 7 nhưng không gây thiệt hại nghiêm trọng.
Hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận về thông tin này từ phía Ukraine.